Hiện tại thì nhiều điểm du lịch nổi tiếng trên cả nước, trong đó thì có khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Đã mở cửa trở lại và tiếp tục thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch.
Để bảo đảm an toàn cho người dân và du khách trong dịp nghỉ lễ.
Khác với không khí vắng vẻ của những ngày thực hiện cách ly do dịch Covid-19.
Tại đền Hùng vào sáng nay, nhiều người dân và du khách đã tới thắp nén tâm nhang tưởng nhớ công đức tổ tiên.
Với tình hình dịch bệnh cơ bản được đẩy lùi, Đền Hùng là nơi lý tưởng để nhiều người dân và du khách lựa chọn là điểm đến trong dịp nghỉ lễ dài ngày. Về đến Đền Hùng thì tôi cảm nhận được một cái là rất là thanh bình, rất là linh thiêng, nơi mà các vua Hùng đã có công dựng nước từ bao nhiêu năm nay.
Nên là hàng năm chúng tôi gia đình cũng rất là mong muốn là được về với đất tổ. Khi bước vào đây thì tôi thấy là các cái đầu chốt của cái cổng lên thì cơ bản là được trang bị về các cái nước rửa tay là tương đối đầy đủ. Nó cũng là cái điều kiện để mà đảm bảo cho công tác phòng dịch chung.
Thì đó cũng là một cái yếu tố rất là tốt, đảm bảo cho cái người dân đi lại các thứ là đảm bảo được phòng chống dịch.
Thì qua đây thì cũng rất mong là tất cả bà con cùng phối hợp để đẩy lùi dịch Covid.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, du khách cũng như cán bộ và nhân viên.
Khu di tích lịch sử Đền Hùng đã bố trí các điểm kiểm tra sức khỏe.
Các điểm sát khuẩn được đặt tại khu vực bảo vệ.
Cổng ra vào khu di tích và các đền thờ thuận tiện cho người dân.
Đồng thời, tăng cường công tác tuyên truyền hướng dẫn người dân thực hiện theo quy định phòng chống dịch bệnh của Bộ Y tế.
Bà con về với đền Hùng thì cũng đã thực hiện rất là nghiêm các cái quy định.
Thế và để cho đồng bào và du khách yên tâm khi mà về thắp hương trên công đức tổ tiên.
Thì chúng tôi cũng đã phối hợp với ngành y tế.
Có những định kỳ để phun thuốc khử trùng tại toàn bộ các cái đền trong di tích.
Cũng như là bố trí các cái điểm phát khẩu trang cũng như là cái dung dịch sát khuẩn.
Thế và trong thời gian hiện nay đấy thì dịch bệnh đã cơ bản được đẩy lùi.
Thì chúng tôi cũng khuyến cáo với bà con là về với đền Hùng, về thắp hương tri ân công đức tổ tiên.
Thì cũng nên thực hiện các cái khuyến cáo của ngành y tế để cho đảm bảo an toàn nhất khi về thắp hương tri ân công đức tổ tiên.
Lượng du khách thập phương hành hương về đền Hùng trong những ngày tới có thể sẽ tăng.
Nhưng không vì thế mà chủ quan lơ là.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh, việc tiếp tục triển khai nghiêm túc đầy đủ những biện pháp phòng dịch.
Sẽ góp phần bảo đảm an toàn cho người dân, du khách khi về với đất tổ vua Hùng.